Theo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Tp Hcm, tại các khu cách ly tập trung của thành phố có 9.118 người.
Trong đó nhiều nhất là khu cách ly tập trung của thành phố tại ký túc xá trường Đại học Quốc gia Tp Hcm, quận Thủ Đức với 6.542 người.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại điểm cách ly này.
Khác hẳn với hình ảnh sinh viên trở về ký túc xá để sinh hoạt sau những giờ học trên giảng đường như trước đây.
Hơn 10 ngày nay, các lực lượng đóng quân tại Đại học Quốc gia Tp Hcm phối hợp cùng các cán bộ, nhân viên, đội tình nguyện.
Đã căng mình tổ chức đón và phục vụ hơn 6.000 người dân về từ vùng dịch.
Hiện số người cách ly ở các đoàn cách ly đang được phân bổ ở hai khu gồm Trung tâm Giáo dục Quốc phòng và An ninh.
Thuộc Đại học Quốc gia Tp Hcm và khu ký túc xá Đại học Quốc gia Tp Hcm.
Theo đó, mỗi ngày, người cách ly tại đây đều được đo thân nhiệt hai lần vào buổi sáng và chiều.
Nếu ai có biểu hiện khác thường.
Như sốt, ho sẽ được đưa đi khám xác định tình trạng sức khỏe.
Hiện Sài Gòn Co-op là đơn vị cung cấp 3 bữa ăn miễn phí cho người cách ly, mỗi ngày 100.000 đồng một người.
Chia sẻ những khó khăn khi làm nhiệm vụ, các đồng chí thuộc Bộ Tư lệnh thành phố cho biết.
Trong những giai đoạn mà khi người thân tiếp tế lương thực thực phẩm cho những người cách ly tại khu vực ký túc xá.
Thì rất nhiều người cũng mong muốn rằng được gặp con và trao cho con mình những món.

Vật phẩm cần dùng để cho con em mình yên tâm ở tại khu cách ly.
Nhưng qua quá trình được phối hợp với cơ quan các ban ngành địa phương.
Tuyên truyền cho bà con nắm rõ hiểu về vấn đề khu vực cách ly.
Thì Đảng, Nhà nước, lãnh đạo địa phương và lực lượng vũ trang cũng đã quan tâm đảm bảo đầy đủ nhu yếu phẩm vật chất.
Để đảm bảo cho người cách ly đây sinh hoạt, ăn uống đầy đủ, đảm bảo sức khỏe trong cái thời gian cách ly đây.
Trong quá trình thực hiện ở đây thì.
Luôn xác định là tuyến đầu, cho nên chúng tôi đã hứa là cán bộ chiến sĩ phải thực hiện tốt nhiệm vụ được giao.
Và phải xứng danh là anh bộ đội Cụ Hồ trong lòng dân và được mọi người dân kính mến đã trao tặng.
Cho hai chữ bộ đội Cụ Hồ trong quá trình tổ chức thực hiện nhiệm vụ đây.
Các lực lượng, cán bộ và chiến sĩ đã hoàn thành được nhiệm vụ chính trị hết sức quan trọng và ý nghĩa.
Với sự đồng lòng, nhất trí, tinh thần, thái độ phục vụ lạc quan chống dịch.
Trong thời gian tới sẽ tập trung cao độ để kiểm soát, tuyệt đối không chủ quan lơi lỏng.
Tin tưởng rằng với việc thực hiện nghiêm túc các biện pháp phòng chống, dịch bệnh sẽ được ngăn chặn và đẩy lùi.